Ban giám hiệu cùng giáo viên và nhân viên y tế trường tiểu học Khánh Hà, Thường Tín, Hà Nội đã chuẩn bị để đón học sinh quay trở lại trường.
Máy đo thân nhiệt, nước khử khuẩn tay và khẩu trang là những đồ dùng thiết yếu được trang bị sẵn ngay cổng trường.
Các giáo viên sẽ có trách nhiệm phân làn và hướng dẫn các bạn học sinh thực hiện các công tác phòng chống dịch.
Với số lượng hơn 1.000 học sinh, nhà trường đã chia ca học làm hai buổi là chiều và sáng.
Theo đó, các khối 2, 4, 5 sẽ học ca sáng, khối 1 và 3 sẽ học chiều.
Phương pháp chia ca học này sẽ hạn chế được tình trạng tụ tập đông đúc và giúp nhà trường dễ dàng hơn trong công tác quản lý trong bối cảnh dịch bệnh. Với trường chúng tôi hàng nghìn học sinh như thế này, thế cho nên là chúng tôi không thể nào một ca được mà chúng tôi chia làm 2 ca. Một buổi sáng chúng tôi có 3 khối đi học và một buổi chiều chúng tôi có 2 khối đến học. Khi học sinh đến trường là chúng tôi phải cử một đội ngũ đứng đón và hướng dẫn học sinh. Chúng tôi đã hướng dẫn các con là đo nhiệt độ này.
Còn trong lớp thì học sinh khi đến trường là phải đeo khẩu trang trong suốt cả quá trình học tập.
Và chúng tôi thì trong giờ mà trong cái lúc mà học sinh ở trường ấy thì phải mang theo bình nước, không được uống nước chung tại ở nhà trường.
Trước những hạn chế của phương pháp học online, việc cho con đến trường để đảm bảo việc tiếp thu kiến thức hiệu quả hơn là mong muốn của hầu hết các phụ huynh.
Tuy nhiên, học sinh ở bậc tiểu học hiện đang là đối tượng chưa được tiêm vaccine, vậy nên không ít phụ huynh lo lắng cho con mình.
Khi dịch bệnh vẫn còn diễn biến.
Bởi vậy anh Dương Văn Mỹ luôn không quên nhắc nhở hai con trước và sau khi cho con đến trường.
Đặc biệt là không quên chuẩn bị cho con những đồ dùng thiết yếu.
Đây cũng là thói quen của không ít phụ huynh khi đưa con đến trường.
Tôi có hai cháu là một cháu lớp 2, một cháu lớp 4.
Các cháu chưa được tiêm phòng cũng lo lắng thì cũng nhắc nhở các cháu để các cháu ghi nhớ và để cho an toàn.
Chuẩn bị nước uống của bạn nào bạn ấy uống, đồ dùng của bạn nào bạn ấy dùng.
Không uống chung ở trên lớp mà không được bỏ khẩu trang ra.
Lo lắng của phụ huynh hiện cũng là lo lắng của tất cả giáo viên trong nhà trường.
Bởi vậy, để đảm bảo an toàn phòng dịch thì vấn đề về tiêm chủng, vệ sinh nhà trường định kỳ hàng ngày, hàng tuần là vấn đề hàng đầu được các trường quan tâm.
Đặc biệt kế hoạch ứng phó với các trường hợp liên quan đến COVID-19.
Cũng được nhà trường chuẩn bị và luôn sẵn sàng.
Chúng tôi cũng xây dựng lập các kế hoạch ở bên y tế thì sẽ phải xây dựng về cái xử lý tình huống khi phòng dịch, khi học sinh xảy ra những cái trường hợp F0 ở tại trường.
Và các cô giáo cuối buổi thì vẫn sát khuẩn lại bàn ghế và các dụng cụ của mình và đặc biệt là cửa ra vào lớp.
Đây là trường Trung học cơ sở Huy Văn, quận Đống Đa, Hà Nội.
Trong những tuần đầu đón học sinh quay trở lại trường, công tác đón học sinh vào trường được triển khai khẩn trương và an toàn.
Học sinh khi đến trường sẽ xếp hàng theo vạch kẻ sẵn, được đo thân nhiệt cũng như sát khuẩn bằng thiết bị thông minh.
Đáng chú ý, hiện nhà trường đã ghi nhận những ca F0 là học sinh của trường.
Tuy nhiên, thay vì hoang mang, nhà trường đã có kế hoạch xử lý rất nhanh chóng do đã được diễn tập và chuẩn bị từ trước.
Trường Trung học cơ sở Huy Văn là trường học thuộc quận Đống Đa, nơi có khá nhiều ca lây nhiễm.
Bởi vậy có không ít các học sinh là các trường hợp liên quan đến các ca F0.
Bởi vậy, để vừa đảm bảo an toàn phòng dịch, vừa đáp ứng đầy đủ kiến thức cho học sinh khi không được đến trường.
Nhà trường đã trang bị nhiều thiết bị như đường truyền mạng, camera để phát trực tuyến cho học sinh khi giảng dạy trực tiếp tại lớp.
Cách làm này đã giúp các bạn học sinh được tiếp cận kiến thức một cách đồng đều nhất.
Viên vừa dạy vừa đảm bảo được là vừa đảm bảo kiến thức cho các con ở trên lớp cũng như là các con học ở nhà. Với nhiều địa phương, đặc biệt là các quận nội thành, hiện nay mới chỉ có học sinh từ khối 7 đến 12 được đến trường học trực tiếp.
Sau khoảng 9 tháng học online.
Các bạn đều tỏ ra háo hức khi được đến trường.
Trước tình hình dịch bệnh phức tạp, hầu hết các bạn học sinh đã biết cách chủ động phòng tránh dịch bệnh. Bọn em rất là mong muốn được đến trường bởi vì kỳ học này thực sự rất là quan trọng. Bọn em chỉ còn vài tháng nữa là đã đến kỳ thi vào lớp 10. Trước khi nghe tin là phải đến trường thì em rất là hoang mang bởi vì dịch bệnh cũng đang hoành hành, nhưng mà về cá nhân em thì.
Tự bảo vệ bản thân mình trước dịch bệnh và rất may mắn là thầy cô và các bạn luôn luôn làm tốt trong công tác phòng chống dịch.
Mặc dù là sau 9 tháng nghỉ ở nhà thì bọn em cũng có rất nhiều chuyện để nói.
Nhưng mà bọn em luôn phải mang cho mình tâm thế là dịch bệnh có thể quay trở lại bất cứ lúc nào nên chúng ta sẽ phải giãn cách nhau ra.
Học sinh đến trường học trực tiếp cũng là điều mà nhiều phụ huynh và học sinh mong mỏi từ lâu.
Bởi vậy, trong các quyết định, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng yêu cầu các nhà trường phối hợp chặt chẽ với ban chỉ đạo phòng chống dịch trên.

Để có phản ứng nhanh với các tình huống phát sinh dịch khi học sinh trở lại trường học trực tiếp.
Theo chuyên gia y tế, việc cho học sinh quay trở lại trong bối cảnh này là hoàn toàn phù hợp.
Cái thứ nhất thì hiện nay thì chúng ta đã thực hiện tiêm chủng toàn diện cho người lớn và bắt đầu áp dụng cho các cháu nhỏ.
Thì sẽ hạn chế rất nhiều nguy cơ lây bệnh cho các cháu.
điều thứ hai hiện nay với các biến chủng mới các nghiên cứu đều cho thấy rằng
các nghiên cứu đều cho thấy rằng các nghiên cứu đều cho thấy rằng các nghiên cứu đều cho thấy rằng
Nhạy hơn so với các chủng ban đầu.
Cái thứ ba, tất cả chúng ta kể cả các bậc phụ huynh đều có ý thức phòng chống bệnh.
Cái điều đó rất là an toàn, rất là tốt, đảm bảo an toàn cho các cháu.
Vì vậy theo tôi nên tạo điều kiện cho các cháu sinh hoạt học tập trong sự bảo vệ của người lớn.
Trong cuộc họp rà soát việc đón học sinh trở lại trường học trực tiếp mới đây.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hà Nội cho biết.
Học sinh lớp 1 đến lớp 6 thuộc 12 quận nội thành.
Dự kiến trở lại trường vào ngày 21 tháng 2.
Với số ca F0 vẫn đang tăng cao như Hà Nội hiện nay.
Có lẽ sẽ là áp lực rất lớn với các trường học.
Bởi vậy, đối với cá nhân giáo viên, phụ huynh và học sinh.
Cần phải chủ động bảo vệ bản thân trước nguy cơ lây nhiễm.
Về phía nhà trường cũng cần có kế hoạch chi tiết và cụ thể.
Để đảm bảo an toàn cho cả giáo viên và học sinh.
Đặc biệt, nhà trường cần xây dựng kịch bản xử trí kịp thời khi có F0.
Tránh trường hợp hoang mang và mất bình tĩnh.